Tiếp tục phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 3 năm 2000.
Trong tháng 3 năm 2024, các cơ quan của Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội đã thực hiện tốt công tác tiếp công dân.
Và tiếp nhận, phân loại, xử lý đơn khiếu nại tố cáo, các đơn có căn cứ pháp luật đều được nghiên cứu.
Chuyển đến cơ quan có thẩm quyền giải quyết. Tính đến nay, Ban dân nguyện đã nhận được kết quả giải quyết trả lời.
Đối với 2.132 trên 2.216 kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, chiếm 96.
Việc tổng hợp báo cáo về công tác dân nguyện hàng tháng của các cơ quan của Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội được chú trọng hơn.
Kịp thời gửi báo cáo đến Ban dân nguyện để tổng hợp báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các đại biểu Quốc hội. Chất lượng báo cáo của nhiều đoàn đại biểu Quốc hội đã.
Nâng lên, nội dung báo cáo đa dạng, đầy đủ hơn, phản ánh kịp thời nhiều vấn đề nổi bật thời sự mà cử tri và công dân quan tâm kiến nghị.
Vẫn còn tồn tại tình trạng cơ quan cá nhân có thẩm quyền chưa chú trọng khẩn trương giải quyết dứt điểm các vụ việc khiếu nại.
Tố cáo đông người, phức tạp về an ninh trật tự và các vụ việc được Ủy ban Thường vụ Quốc hội lựa chọn giám sát được nêu trong báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội hàng tháng.
Cử tri và nhân dân đánh giá cao những chính sách của Đảng, Quốc hội, Chính phủ, góp phần giữ vững chủ quyền quốc gia, ổn định và phát triển kinh tế văn hóa xã hội của đất nước trong tình hình quốc tế có nhiều biến động, khó khăn và phức tạp.
Cử tri và nhân dân cũng bày tỏ sự tin tưởng của Đảng và Nhà nước trong công tác phòng chống tham nhũng hiện nay, nhiều vụ án tham nhũng mới được phát hiện.
Và các cá nhân liên quan đang giữ chức vụ cao trong hệ thống chính trị cũng bị xử lý hình sự theo quy định pháp luật, góp phần củng cố niềm tin của nhân dân cả nước vào quyết tâm phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng và Nhà nước, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Cử tri và nhân dân cũng quan tâm đến chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và việc ký mới thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Cử tri và nhân dân đánh giá cao kết quả chuyến thăm từ tăng cường phối hợp giữa hai cơ quan lập pháp đến tạo khung pháp lý giúp phát huy tiềm năng thế mạnh trong hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư giữa hai nước và củng cố nền tảng xã hội cho tình hữu nghị Việt Trung, đồng thời kỳ vọng những thành quả này sẽ góp phần làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ song phương.
Có điều kiện thuận lợi để phát triển các loại hình du lịch, nhưng do nhiều vướng mắc về đất đai nên tốc độ phát triển du lịch ở Lào Cai chưa tương xứng.
Với tiềm năng, Luật đất đai sửa đổi 2024 được xem là cơ hội vàng sẽ tháo gỡ những nút thắt, khơi thông nguồn lực từ đất, thúc đẩy phát triển kinh tế du lịch.
Do quy hoạch và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc nên nhiều hộ dân ở vùng cao thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai không thể làm được thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Từ đó các công trình xây dựng phục vụ du lịch cũng không thể triển khai.
Luật đất đai 2024 với quy định mới về cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho hộ gia đình đang sử dụng đất không có giấy tờ trước ngày 1 tháng 7 năm 2014. Điều này sẽ giúp người dân có cơ hội để phát triển các mô hình du lịch.
Là tất cả các cái hộ mà liên quan tới nhà làm qua những năm mà liên quan tới làm nhà trên đất nông nghiệp thì chính là những cái đấy mà liên quan tới sau này mà luật sửa đổi mà cho phép gọi là những cái trên đất nông nghiệp mà nhà đã tồn tại rồi thì được phép là chuyển mục đích sử dụng đất.
Thì xã cũng đang chính là cái này cũng đang vận động để các hộ cũng nắm được, và thứ hai là sẽ chuyển đổi được cái đấy thì để đủ các cái điều kiện để mình đăng ký gọi là các kinh doanh làm sao cho nó phù hợp nhất.
Luật đất đai sửa đổi năm 2024 cũng có nhiều điểm mở về việc sử dụng đất đa mục đích.
Cụ thể, tại Điều 248 của luật này quy định sửa đổi một số điều của luật lâm nghiệp, trong đó cho phép chủ rừng được liên kết xây dựng công trình phục vụ du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng, giải trí trong rừng đặc dụng.
Phát triển du lịch sinh thái thì nó cũng đã làm thay đổi cái bộ mặt đời sống kinh tế xã hội của nông thôn miền núi.
Bản thân các đơn vị làm du lịch sinh thái thì người ta cũng phải tự tôn tạo cũng như là trồng bổ sung các loài cây.
Thì đây cũng là những cái biện pháp để tác động làm tốt hơn cho cái công tác quản lý bảo vệ rừng.
Với những người chủ thể sử dụng đất này thì cũng phải lập dự án và phương án.
Để đăng ký với cơ quan nhà nước có thẩm quyền và sau khi được duyệt thì được tổ chức triển khai.
Nhưng tuy nhiên cũng cởi nút đi rất nhiều.
Chúng ta thấy rằng đấy là cơ hội mở ra cho cái vùng đất du lịch chúng ta và hy vọng rằng sau thời điểm luật có hiệu lực.
Điều khoản này có hiệu lực thì cũng tháo gỡ được một số cái dự án mà hiện nay là đang trông chờ.
Luật đất đai sửa đổi 2024 là bước đột phá lớn trong lĩnh vực quản lý sử dụng đất đai.
Đây cũng là cơ sở để các tỉnh miền núi khai thác tốt tiềm năng về đất đai và văn hóa bản địa để thu hút đầu tư phát triển du lịch.
Thưa quý vị, vào lúc 1 giờ 30 phút rạng sáng nay 16 tháng 4, trên địa bàn tỉnh Kon Tum xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
vụ tai nạn xảy ra vào lúc một giờ ba mươi phút sáng ngày mười sáu tháng bốn
vụ tai nạn xảy ra vào lúc một giờ ba mươi phút sáng ngày mười sáu tháng bốn và do xe tải tự lao xuống cống thoát nước
Vào thời điểm trên, ô tô tải biển kiểm soát 43C 14516 do Nguyễn Quang Nhãn, 32 tuổi, trú xã Quế Châu, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam điều khiển lưu thông hướng tỉnh Quảng Nam đi tỉnh Kon Tum.
Đến đèo Lò Xo, đoạn km 1420+170 thuộc thôn Măng Khanh, xã Đắc Man, huyện Đắk Glei, tỉnh Kon Tum thì bất ngờ xảy ra tai nạn.
Hiện trường cho thấy ô tô tải do Nguyễn Quang Nhãn điều khiển lao xuống cống thoát nước bên đường.
Hậu quả vụ tai nạn khiến lái xe Nguyễn Quang Nhãn và phụ xe Nguyễn Tấn Toàn, 25 tuổi, cùng chú xã Quế Châu, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, tử vong tại chỗ.
Xe ô tô hư hỏng nặng.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Kon Tum đã có mặt để bảo đảm an toàn giao thông và xử lý hiện trường.
Chiều qua 15 tháng 4, Bệnh viện Quân y 175 ra mắt trung tâm huấn luyện cấp cứu chấn thương quốc tế đầu tiên tại Việt Nam.
Tại lễ ra mắt, đại diện Bộ Quốc phòng, các đối tác từ Hoa Kỳ đã trao chứng nhận công bố quyết định thành lập Trung tâm huấn luyện cấp cứu chấn thương quốc tế.
IELTS đầu tiên tại Việt Nam cho Bệnh viện Quân y 175 và quyết định kiện toàn nhân sự kiêm nhiệm gồm giám đốc điều hành, giám đốc y tế, điều phối viên, đội ngũ giảng viên.
IELTS đạt chuẩn quốc tế.
Theo yêu cầu bắt buộc của Liên Hợp Quốc, cán bộ, nhân viên y tế khi tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình phải có chứng chỉ về cấp cứu chấn thương quốc tế, được Liên Hợp Quốc và quốc tế công nhận.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Quốc Việt, Giám đốc Bệnh viện Quân y 175 cho biết, qua nghiên cứu, mô hình trung tâm cấp cứu chấn thương tiêu chuẩn quốc tế đã được triển khai ở một số nước Đông Nam Á và khu vực.
Với việc trở thành trung tâm ITLS đầu tiên tại Việt Nam, Trung tâm ITLS Bệnh viện 175 là trung tâm đầu tiên trực thuộc một đơn vị quân y tại Đông Nam Á.
Thưa quý vị, tuyến quốc lộ 14D dài 76 km khởi đầu từ Bến Rằng, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam đến cửa khẩu quốc tế Nam Giang, Đắc Tà Ọc, kết nối với nước bạn Lào.
Đây là tuyến giao thông độc đạo nối từ trung tâm huyện Nam Giang đến 8 xã vùng cao của huyện.
Dù là quốc lộ nhưng đường này chỉ rộng khoảng 6,5 mét, được đầu tư từ hơn 20 năm trước cùng với việc gánh hàng nghìn lượt phương tiện lưu thông mỗi ngày nên hư hỏng, xuống cấp rất nghiêm trọng.
Dù là trời nắng nóng, nhưng người đàn ông này vẫn phải mặc áo mưa để chạy xe máy, nếu không làm thế thì quần áo trên người sẽ bị lấm lem bởi bụi đường.
Kể từ ngày chở quặng bô xít từ Lào về, ngày cũng như đêm, hàng trăm chiếc xe tải hạng nặng nối đuôi thay nhau băm nát tuyến quốc lộ 14D.
Mặt đường không những xuất hiện ổ voi mà bụi bay mù mịt, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông. Bây giờ nên là đường hư hỏng, xe lớn, xe mà chở khoáng sản từ bên Lào qua đây thì đi qua đi lại rất bụi bặm. Cho đó thì anh em mà đi làm thì chỉ có một cái bộ áo quần này thôi, thì mà muốn cho nó sạch thì phải mặc áo mưa. Từ khi mà có cái xe chở quặng đi lên.
Bà con là đi lại rất là khó khăn. Cái thứ hai nữa là cái việc mà họ chạy rồi ùn tắc giao thông là gây ra tai nạn cho bà con cũng rất là nhiều.
Cho nên là cũng mong là Đảng, Nhà nước quan tâm rồi mở cái đường rồi nâng cấp lại cái đường để cho bà con nó đi lại an toàn hơn.
Mặc dù tỉnh Quảng Nam, các ngành chức năng và huyện Nam Giang cũng đã đầu tư sửa chữa, tu bổ tuyến đường huyết mạch này.
Thế nhưng chủ yếu vẫn chỉ là vá víu tạm thời.
Hiện nay thì tuyến đường này thì một ngày cái lưu lượng xe có hàng trăm.
Mấy trăm lượt thì cho nên là xuống cấp, hầu hết là xuống cấp toàn bộ.
Cho nên là người dân rất là khó khăn và huyện cũng đã nhiều lần đề xuất với lãnh đạo tỉnh.
Kể cả luôn đại biểu Quốc hội.
Tuy nhiên hiện nay thì vẫn chưa có cái việc là tổ chức như thế, cho nên rất là khó cho huyện.
Vì đây là cái đường huyết mạch của huyện mà.
Để đi công tác vùng sâu vùng xa rồi lãnh đạo chỉ đạo nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội biên giới.
Thứ hai nữa là để giữ vững ổn định chính trị xã hội, trật tự an ninh biên giới thì cũng phải đi cái đường này.
Và người dân thì lưu thông hàng hóa để phát triển kinh tế, cũng có nhân hộ gia đình thì cũng đi đường này.
2023, Quảng Nam đề nghị Bộ Giao thông Vận tải đầu tư nâng cấp.
Cải tạo quốc lộ 14D theo hai giai đoạn phù hợp với các tiêu chuẩn kỹ thuật.
Bảo đảm xe container vận tải đi lại thuận lợi, an toàn với tổng mức đầu tư hơn 2.730 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình chờ đợi dự án được triển khai thì hàng ngày.
Hàng chục nghìn người dân, bà con dân tộc thiểu số ở 8 xã vùng cao biên giới của huyện Nam Giang.
Vẫn thấp thỏm, lo sợ khi lưu thông trên tuyến đường này.
Thưa quý vị, vào ngày 16 tháng 4, tức mùng 8 tháng 3 âm lịch.
Tại sân trung tâm lễ hội khu di tích lịch sử Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Ban tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương và Tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024.
Tổ chức hội thi gói nấu bánh chưng và dạ bánh dày năm 2024.
Hội thi gói nấu bánh chưng giã bánh dày năm 2024 có sự tham gia của 13 đội đến từ 13 huyện thành thị trong tỉnh.
Các nghệ nhân gói nấu bánh chưng sẽ tranh tài ở nội dung gói 5 kg gạo nếp, 1 kg đỗ xanh, 1 kg thịt lợn.
Thành 10 chiếc bánh chưng vuông trong thời gian tối đa 10 phút.
Luộc bánh trong 5 giờ đồng hồ.
Đối với nội dung giã bánh dày, các nghệ nhân phải nấu 5 kg gạo nếp thành xôi trong thời gian tối đa 30 phút.
Giã và nặn thành 10 chiếc bánh dày trong thời gian tối đa 15 phút.
Hội thi nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Khơi dậy niềm tự hào về lịch sử và sự sáng tạo trong lao động.
Thể hiện lòng hiếu kính với tổ tiên cha mẹ, góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị độc đáo.
Của di sản văn hóa thời Hùng Vương và tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Vào sáng nay, Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân phối hợp với Công ty Cổ phần Tri thức Văn hóa Sách Việt Nam.
Tổ chức ra mắt bộ sách chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bộ sách hơn 30 cuốn với những hồi ký, hồi ức của các tướng lĩnh nổi tiếng.
Đã từng trực tiếp tham gia chỉ huy chiến thắng Điện Biên Phủ 70 năm trước.
Là những cuốn sách được tái bản nhiều lần, đến nay vẫn còn nguyên giá trị và sức hút lớn.
Bởi đây là những cuốn sách kinh điển được viết bằng tư duy và tầm nhìn.
Của nhà chiến lược quân sự như Điện Biên Phủ, Điện Biên Phủ mốc vàng lịch sử của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Đại tướng Hoàng Văn Thái với chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đại tướng Lê Trọng Tấn với chiến dịch Điện Biên Phủ.
Chiến dịch Điện Biên Phủ, thắng lợi của bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam.
Sức mạnh Việt Nam trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Điện Biên Phủ, đỉnh cao của nghệ thuật chiến dịch Việt Nam.
Chiến dịch Điện Biên Phủ, sự kiện, con số.
Võ Đại Tướng với Điện Biên Phủ.
Chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954 dưới góc nhìn của người nước ngoài.
Quá trình tổ chức xuất bản bộ sách về chiến thắng Điện Biên Phủ lần này.
Trước hết để kế thừa, tiếp nối, phát triển các bộ sách đã xuất bản ở những lần kỷ niệm trước.
Đặc biệt chú trọng trong việc lựa chọn kỹ lưỡng để tái bản những cuốn sách có giá trị cao.
Dành nhiều công sức, trí tuệ để đối chiếu, tra cứu, biên tập, chỉnh sửa một số tư liệu cho phù hợp và chuẩn xác hơn.
bộ sách ra mắt hôm nay
Hôm nay đã góp phần chuẩn hóa nhiều tư liệu quý và chính xác hơn.
Dẫn giải cho người đọc dễ hiểu khi có những tư liệu còn khác nhau.
Bộ sách không chỉ đồ sộ về số lượng mà cả về sự phong phú về thể loại, đa dạng về nội dung.
Tổ chức biên tập xuất bản công phu, nghiêm túc.
Sau khi xuất bản được Thư viện Quân đội phát hành toàn quân, toàn quốc, nhanh và sớm nhất.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 154 năm ngày sinh Vladimir Ilyich Lenin.
Sáng nay trên quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh và tỉnh Nghệ An.
Tỉnh Nghệ An và tỉnh Ulyanovsk của Liên bang Nga long trọng tổ chức lễ khánh thành tượng đài Lenin.
Đây là một sự kiện có ý nghĩa văn hóa sâu sắc trong quan hệ hữu nghị giữa hai tỉnh nói riêng.
Việt Nam và Liên bang Nga nói chung.
Công trình tượng đài Lenin tại thành phố Vinh là biểu tượng văn hóa nghệ thuật.
Thể hiện tình cảm gần gũi gắn bó mà nhân dân hai tỉnh dành cho nhau.
Công trình tạo thêm không gian đẹp và là điểm nhấn cho diện mạo đô thị khu vực trung tâm thành phố Vinh.
Hơn thế, từ những hoạt động ngoại giao văn hóa này, hai tỉnh sẽ gắn kết hơn trong các hoạt động hợp tác song phương.
Trên các lĩnh vực đầu tư, thương mại, y tế, giáo dục và đào tạo, du lịch.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Nghệ An sẽ quản lý, giữ gìn và phát huy giá trị công trình.
Mà chính quyền và nhân dân tỉnh Ulyanovsk trao tặng.
Tượng đài Lenin có trọng lượng 4,5 tấn, chiều cao 3,6 mét, chất liệu làm bằng đồng.
Vị trí khuôn viên đặt tượng nằm ở trung tâm khu vực giao nhau giữa đại lộ Lenin với đường Nguyễn Phong Sắc, thành phố Vinh.